Hà Giang là một tỉnh miền núi biên giới nằm ở địa đầu cực Bắc của Tổ quốc, nơi cư trú của 19 dân tộc anh em.
Mỗi dân tộc đều có một sắc thái văn hóa truyền thống riêng.
Cùng với việc đẩy mạnh sản xuất nông nghiệp theo hướng hàng hóa, Hà Giang đã chọn phát triển du lịch.
Thành ngành kinh tế mũi nhọn theo nghị quyết số 08 của Bộ Chính trị.
Có thể nói, những năm gần đây hoa tam giác mạch của Hà Giang đã trở thành điểm nhấn.
Thu hút đông đảo du khách đến với Hà Giang, mở ra cho Hà Giang một hướng đi mới xây dựng sản phẩm du lịch hoa tam giác mạch.
Với mục đích tuyên truyền quảng bá xây dựng thương hiệu, nâng cao vị thế, hình ảnh của Hà Giang với bạn bè trong nước và quốc tế.
Lễ hội hoa tam giác mạch của tỉnh Hà Giang lần thứ ba năm 2017.
Một lễ hội văn hóa mang tên một loài hoa đẹp gắn liền với đồng bào dân tộc thiểu số trên cao nguyên đá Đồng Văn.
Lễ hội hoa tam giác mạch được tỉnh Hà Giang xác định là một trong những hoạt động quan trọng nhằm phát huy tiềm năng lợi thế du lịch của Hà Giang.
Tạo động lực thu hút du khách trong nước và nước ngoài, cải thiện sinh kế cho đồng bào dân tộc thiểu số ở cao nguyên đá Đồng Văn.
Lễ hội hoa tam giác mạch năm nay sẽ diễn ra từ ngày 24 tháng 11 đến ngày 31 tháng 12 năm 2014.
Trong những năm gần đây, du lịch tỉnh Hà Giang có nhiều khởi sắc, nhất là vào dịp cuối tuần hay lễ hội của địa phương.
Đây là những tín hiệu mừng cho phát triển kinh tế.
Nhưng bên cạnh đó thì vấn đề đảm bảo an toàn giao thông lại tiềm ẩn không ít nguy cơ.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong những dịp như lễ hội hoa tam giác mạch đang được diễn ra.
Lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã xây dựng kế hoạch, phương án, bố trí tăng cường lực lượng chủ động.
Nắm chắc tình hình, đảm bảo về trật tự an toàn giao thông phục vụ người dân vui chơi, đi lại trong dịp lễ hội tại Hà Giang. Dịp tổ chức các sự kiện của tỉnh, chúng tôi cũng.
Đã tổ chức lực lượng huy động phương tiện tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn cho giao thông trên các tuyến. Trong đó tập trung mấy nội dung, thứ nhất là công tác tuyên truyền pháp luật thì cũng tăng cường phối hợp với các cơ quan thông tin đại chúng và các cái tổ chức xã hội là tổ chức tuyên truyền luật.
Như Ô Quý Hồ, Sapa, Y Tý, Bát Sát và Nậm Chảy, Mường Khương, nhiệt độ xuống 0 độ C.
Đặc biệt, các khu vực có độ cao từ 2.700 m trở lên so với mặt nước biển, nhiệt độ xuống âm 2 độ C.
Tại Fansipan, với độ cao hơn 3.000 mét so với mực nước biển, nhiệt độ xuống còn từ âm 5 đến âm 6 độ C.
Nhiều nơi đã xuất hiện băng tuyết.
Tại Hà Nội, trong ngày 25 tháng 11, nhiệt độ cao nhất ở mức 15 đến 17 độ C, đến đêm giảm còn 12 độ C.
Sau đó trời sẽ ấm dần lên và đến giữa tuần tới sẽ ấm trở lại.
Không khí lạnh gây gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 ở Vịnh Bắc Bộ.
Khu vực biển Trung Bộ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Do mưa lớn, đề phòng lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Bắc Phú Yên và Kon Tum có khả năng lên lại.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập úng vùng trũng thấp tại các tỉnh thuộc khu vực trên.
Thưa quý vị và các bạn, các địa phương thuộc Tây Bắc đang chịu đợt rét đầu tiên của mùa đông năm nay.
Rét đậm rét hại năm ngoái trên địa bàn tỉnh Sơn La thì có tới trên 15.000 con gia súc gồm trâu, bò, dê và cả lợn bị chết do giá rét.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại cho đàn gia súc trong mùa rét năm nay, tỉnh Sơn La đang tích cực triển khai công tác phòng chống đói rét cho gia súc gia cầm.
Những ngày này khi đợt rét đậm rét hại tràn về.
Theo sự hướng dẫn của cán bộ khuyến nông huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Gia đình bà Lương Thị Trung đã hoàn thành việc che chắn chuồng trại, dự trữ thức ăn cho đàn gia súc của nhà mình.
Hàng năm cứ đến mùa rét thì cán bộ khuyến nông xuống hướng dẫn quay lại chuồng trại.
Lạnh quá thì làm quần áo cho trâu bò để giữ ấm, cắt cỏ và cho nó ăn ở nhà.
Mình làm đúng theo hướng dẫn nên mấy năm gần đây, trâu bò nhà mình không bị chết rét.
Xã vùng cao Nậm Lầu, huyện Thuận Châu có đàn gia súc lớn với số lượng lên tới gần 7.000 con.
Chủ yếu là châu bò và dê.
Bà con đã tuân thủ các biện pháp phòng chống rét cho gia súc ngay từ đầu vụ mùa đông năm ngoái.
Toàn huyện Thuận Châu có gần 6.000 con gia súc bị chết do rét đậm, rét hại và băng giá.
Do vậy công tác phòng chống đói rét cho gia súc gia cầm được huyện này rút kinh nghiệm triển khai từ rất sớm.
Hàng năm thực hiện kế hoạch phòng chống đói rét cho trâu bò, gia súc.
Thì trạm khuyến nông cũng đã chỉ đạo khuyến nông viên cơ sở ở các xã tham mưu cho Ủy ban nhân dân các xã.
Thành lập những tổ phòng chống rét tại địa phương và khuyến nông viên cơ sở thường xuyên xuống chuồng trại của người dân.
Để hướng dẫn tại hiện trường về những cái cách như phòng chống rét cho trâu bò, phủ bạt kín chuồng trại và dự trữ thức ăn.
Đặc biệt là bổ sung những thức ăn tinh cho trâu bò.
vụ rét năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu sơn la có gần bảy mươi con da súc
Sơn La có gần 70 con gia súc gia cầm bị chết rét.
Chỉ riêng đợt rét kỷ lục trong vụ cũng đã làm chết mất 2.800 con.
Sơn La trở thành tỉnh đứng đầu các tỉnh miền núi phía Bắc bị thiệt hại do giá rét.
Hiện Chi cục Khuyến nông, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh đã và đang tích cực đẩy mạnh tuyên truyền.
Và hướng dẫn kỹ thuật phòng chống đói rét cho các hộ gia đình chăn nuôi gia súc gia cầm trên toàn tỉnh.
Hội khuyến học tỉnh Thừa Thiên Huế và công ty bảo hiểm nhân thọ Sun Life đã phối hợp tổ chức trao học bổng Sun Life vì tương lai tươi sáng.
Cho 30 em học sinh nghèo hiếu học tại các huyện, thị xã và thành phố trong tỉnh, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Hội khuyến học cũng đã trích 50 triệu đồng trao quà tặng cho 25 giáo viên có hoàn cảnh khó khăn ở các vùng thấp trũng.
Bị thiệt hại do ảnh hưởng của các trận lũ lụt vừa qua ở Thừa Thiên Huế.
Món quà tuy không lớn nhưng thể hiện sự quan tâm của cộng đồng đến những nhà giáo còn phải làm việc trong hoàn cảnh khó khăn.
Cùng ngày, nhiều tổ chức thiện nguyện cũng tặng nhiều phần quà có giá trị cho nhiều em học sinh tiểu học và mầm non vùng lũ lụt tại Thừa Thiên Huế.
Đại diện các trường tiểu học và mầm non trên địa bàn các huyện Phú Lộc, Phong Điền và Quảng Điền đã cảm ơn tấm lòng thiện nguyện hướng về nhân dân vùng lũ lụt.
Nhất là các em học sinh đang gặp nhiều khó khăn của các nhà hảo tâm.
Đồng thời mong rằng sẽ có nhiều món quà về ý nghĩa về vật chất và tinh thần để phần nào giúp các em bớt đi khó khăn, vất vả khi mùa đông lạnh giá đang về, lan tỏa tình yêu thương trong cộng đồng.
Hàng nghìn hộ dân tỉnh Phú Yên đang phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức vì thiệt hại kinh tế quá lớn sau cơn bão số 12.
Rừng trồng thì tan tác, bán với giá chỉ bằng hơn một nửa so với bình thường.
Trong khi đó thì cây cao su đang cho thu hoạch mủ cũng bị gãy đổ hàng loạt, bán không mấy người mua.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại tỉnh Phú Yên. Hai huyện miền núi Sơn Hòa và Sông Hinh là vùng trồng cây cao su trọng điểm của tỉnh Phú Yên. Thế nhưng chỉ một đêm sau bão số 12 đã có ít nhất 2.040 ha bị gãy đổ, không còn khả năng cho mủ, phải chặt bỏ, bán gỗ giá mỗi cây chỉ từ 90.000 đồng đến 100.000 đồng. Trước khi bị thiệt hại, trung bình 1 hecta cao su với 500 cây, chi phí kiến thiết trước thu hoạch mủ khoảng 350 triệu đồng.
Giờ đây người dân chỉ còn biết chặt thân bán đồ bán tháo với giá rẻ.
Nhưng thương lái từ các tỉnh phía Nam cũng chỉ mua những cây đường kính từ 20 cm trở lên, còn lại làm củi, mất trắng 300 triệu đồng.
Trong khi đó hơn 10.400 ha rừng trồng ở các huyện Đồng Xuân, Sơn Hòa, Tuy An, Sông Hinh, Tây Hòa và thành phố Tuy Hòa cũng bị gãy đổ hàng loạt.
Người dân đang đồng loạt tận thu bán với giá từ 600.000 đồng đến 800.000 đồng một tấn, giảm khoảng 300.000 đồng so với trước bão.
Diện tích keo á là con của chú là 2,5 hecta, nhưng mà nó xa đường.
Cho nên bây giờ là thực tế ra là coi như là mương lái này mình chưa sử dụng.
Chưa mua, gãy đã khoảng cỡ 50% rồi đó.
Cách đường khoảng cỡ 500 thước, đường vận chuyển là khó khăn.
Giờ chỉ mặt đường thì may nó thu, cách xa đường thì nó không thu được.
Khối lượng rừng trồng của người dân bị thiệt hại quá lớn.
Rừng của doanh nghiệp cũng bị gãy đổ hàng nghìn hectare.
Trong khi đó Phú Yên chỉ có hai nhà máy chế biến gỗ với công suất hơn 300.000 tấn một năm nên không thể thu mua kịp.
Vì vậy những diện tích rừng nằm xa đường giao thông, bán không ai mua.
Người dân không biết phải làm sao.
Thì hiện nay bà con đã tận thu một số diện tích cao su để rồi bán, sau đó rồi tái đầu tư lại.
Phần lớn bà con đều thống nhất là việc đầu tư lại cho cao su trồng mới.
Diện tích mà chúng ta hiện nay đang khai thác ở tận thôn đó trồng mới là diện tích đó.
Còn đối với cây keo thì một số diện tích không tận thu được thì bà con vẫn để nguyên.
Khi đến tuổi khai thác thì bà con sẽ khai thác.
mặc dù năng suất nó không được tặng thu nhưng bà con sẽ tặng thu
Không đạt cao nhưng mà bà con vẫn chấp nhận rửa lại diện tích này.
Khi đến tuổi về khai thác cũng như các nhà máy không gây khó khăn bà con nhân dân.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã đề nghị hỗ trợ khoảng 162 tỷ đồng.
Cho người dân sản xuất nông lâm ngư nghiệp chịu ảnh hưởng của bão số 12.
Chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Phú Yên.
Cần khẩn trương tham mưu những vấn đề cụ thể để tiếp tục kiến nghị Chính phủ.
Các bộ ngành trung ương về cơ chế xử lý nợ, có chính sách hỗ trợ khôi phục sản xuất vùng bị thiệt hại do thiên tai.
Thời gian qua trên vùng biển của tỉnh Quảng Trị nói riêng và cả nước nói chung.
Tình hình vi phạm lãnh hải của các tàu cá nước ngoài có chiều hướng phức tạp.
Để nâng cao nhận thức cho các thuyền trưởng tàu cá chung và xa bờ.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã tổ chức tuyên truyền về chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Tại buổi tuyên truyền, các thuyền trưởng tàu cá trung bờ và xa bờ đã được lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Trị.
Phổ biến về luật biển Việt Nam năm 2012, gồm các vấn đề quy chế pháp lý vùng biển Việt Nam.
Và điều chỉnh các hoạt động trong các vùng biển Việt Nam.
Hiệp định Hợp tác nghề cá Vịnh Bắc Bộ giữa Việt Nam và Trung Quốc năm 2000.
Chỉ thị số 01 CTTG năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ về xây dựng phong trào toàn dân.
Tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Hiện tại tỉnh Quảng Trị có hơn 2.300 tàu thuyền các loại.
Trong đó có hơn 550 tàu xa bờ và trung bờ, hơn 110 tổ tự quản.
Việc tuyên truyền hôm nay mang ý nghĩa hết sức quan trọng.
Nó sẽ giúp cho các thuyền trưởng hiểu sâu rộng hơn về thềm lục địa và lãnh hải Việt Nam.
Qua đó, các thuyền trưởng sẽ là cột mốc sống giữa biển khơi và là đầu mối thông tin liên lạc.
Của các ngành chức năng khi có các tàu cá nước ngoài xâm phạm lãnh hải Việt Nam.
Để các ngành chức năng có phương án xử lý kịp thời.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Nghệ An vừa phát hiện bắt giữ một xe ô tô.
Vận chuyển số lượng lớn gỗ trái phép các loại và giá trị ước tính là khoảng 700 triệu đồng.
Xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 36C 00500 và sơ mi rơ móc 36R.
Đang trên đường vận chuyển một số lượng lớn gỗ các loại lên đến gần 20 mét khối.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế đã không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ số gỗ trên.
Tại cơ quan công an, lái xe Lê Văn Dũng sinh năm 1978 ở thị xã Bỉm Sơn, Thanh Hóa khai nhận.
Số gỗ trên được đối tượng vận chuyển thuê từ Quảng Trị ra Bắc Ninh để tiêu thụ.
Với giá tiền 35 triệu đồng.
Vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công trình hồ chứa nước Phù Mỹ nằm trên địa bàn xã Cư Mốt, huyện Ea Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Sau nhiều năm sử dụng.
Đến nay công trình ngày càng bị hư hỏng và xuống cấp nghiêm trọng.
Mặc dù Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo tiến hành sửa chữa và nâng cấp công trình.
Tuy nhiên, công trình gặp khó khăn khi một số người dân địa phương ra cản trở và không cho thi công.
Làm ảnh hưởng đến việc sửa chữa cũng như là nâng cấp công trình.
Trong quá trình khai thác vào năm 2008, công trình hồ chứa nước Phù Mỹ đã được nâng cấp một lần.
Đến năm 2010, Ủy ban nhân dân huyện lập hồ sơ nâng cấp lần hai với kinh phí hơn 5 tỷ đồng.
Nhưng không thực hiện được do một số hộ dân cản trở, đòi bồi thường đất lòng hồ.
Mặc dù các hộ dân không đưa ra được giấy tờ chứng minh có đất lòng hồ.
Nhưng do công trình không có hồ sơ gốc nên Ủy ban Nhân dân huyện Ea H'leo cũng như Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Không có căn cứ pháp lý để giải quyết đền bù.
Thế nhưng một số hộ dân ở xã Cư Mốt kiên quyết yêu cầu chính quyền địa phương phải bồi thường, đền bù đất.
Mới cho thi công sửa chữa, nâng cấp công trình.
Gia đình tôi là đi kinh tế mới là năm 97, nhưng mà khai hoang được hai mảnh đất ấy. Một ở là ở Phước Vân nhưng nhà tôi cũng vẫn không để cho nhà nước làm.
Đến năm 1997 thì làm hồ Phù Mỹ thì nhà tôi đã mất mấy sào đất nhưng cũng không có nói tới.
Đến 2010 nâng cấp đập thì trong diện tích đấy có 57 hộ đã nhận tiền là 1 tỷ 600 mấy mươi triệu đấy.
Đã nhận tiền xong mà gia đình tôi không được nhận thì tôi có đi làm đơn kiến nghị đến Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trước sự hư hỏng xuống cấp nghiêm trọng của công trình hồ chứa Phù Mỹ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý công trình thủy lợi.

Đã nhiều lần tiến hành sửa chữa nâng cấp công trình này.
Thế nhưng đến nay công trình vẫn chưa được duy tu, sửa chữa bởi vì một số hộ dân đòi tiền bồi thường.
Diện tích thuộc khu vực lòng hồ bị ngập nước đã 20 năm nay.
Nhưng các anh chị biết là cái hồ này là có nguy cơ mất an toàn rất cao.
Năm 23 nước đã tràn qua đỉnh đập.
Vậy hiện nay thì phần ngưỡng tràn là bồi lấp rất nhiều.
Và chính vì vậy thì công ty đã có những giải pháp để sửa chữa, nâng cấp.
Tuy nhiên, sau nhiều lần báo cáo tỉnh, Sở Nông nghiệp và huyện.
Nhưng người dân vẫn chống đối quyết liệt.
Chúng tôi không thể làm được.
Nếu để mãi tình trạng trên, nguy cơ vỡ đập là rất lớn.
Đe dọa đến tính mạng và tài sản của nhà nước và nhân dân trong vùng hạ lưu.
Tuy nhiên đến nay chính quyền địa phương vẫn chưa có giải pháp nào để tháo gỡ.
Cái việc ngăn cản không cho sửa chữa cái bờ đập thì Ủy ban xã đã làm báo cáo gửi ban huyện.
Tức là về cái phương án thi công mà hơn nữa là cơ bản dân là đòi đền bù.
Nếu mà không đền bù dân không cho làm.
Cho nên Ủy ban xã cũng làm hết khả năng, năng lực rồi nhưng mà vận động dân, dân không thống nhất.
Trước những vướng mắc trên, đề nghị các cấp các ngành chức năng tỉnh Đắk Lắk.
Cần vào cuộc quyết liệt, tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng trước đây.
Để sớm sửa chữa, nâng cấp bảo đảm an toàn cho công trình hồ chứa Phù Mỹ.
Đáp ứng tốt nhu cầu tưới tiêu cho cây trồng của người dân địa phương.
hồ chứa phù mỹ
trong phần tiết kiệm
Thế giới.
Đảng SPD sẵn sàng tham gia đàm phán với liên đảng của Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Nổ súng tại ga tàu điện ngầm ở London, Anh.
Liên quan đến tiến trình đàm phán Brexit, Chủ tịch Hội đồng châu Âu ông Donald Tusk đánh giá thỏa thuận đầu tiên.
Về điều kiện cho việc Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit.
Có thể đạt được vào tháng 12 tới, nhưng vẫn với điều kiện là đạt được các tiến bộ trong đàm phán.

Tusk vừa có cuộc gặp rất được trông đợi với Thủ tướng Anh Theresa May.
Bên lề một hội nghị cấp cao tại Bruxelles.
Sau cuộc hội đàm, ông Tusk viết trên trang Twitter của mình rằng có thể đạt được các tiến bộ đầy đủ.
Trên ba hồ sơ ưu tiên trong đàm phán Brexit tại hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo EU vào tháng 12 tới.
Dù trên thực tế, điều này vẫn còn là một thách thức không nhỏ.
Theo ông Tusk, Thủ tướng Anh có 10 ngày để chứng tỏ những tiến bộ đầy đủ.
Từ phía Anh trên tất cả các vấn đề, trong đó bao gồm vấn đề biên giới Ireland.
Thủ tướng Anh Theresa May cũng bày tỏ chân thành mong muốn hai bên sẽ đạt được tiến bộ.
Trong quá trình thương thảo, cho rằng đây là lúc cả Anh và EU cần phải chuyển sang giai đoạn đàm phán mới.
Trong khi đó, lãnh đạo Đảng Dân Chủ Xã hội Đức SPD đã nhất trí tiến hành đàm phán.
Với Thủ tướng Đức Angela Merkel về việc tiếp tục tái khởi động chính phủ liên minh.
Song với điều kiện là các thành viên của đảng này sẽ đưa ra quyết định cuối cùng đối với bất kỳ thỏa thuận nào.
Phát biểu với báo giới, Chủ tịch đảng SPD Martin Sander cho biết.
Ban lãnh đạo đảng SPD đã đạt được quyết định này dựa trên tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Đối với nước Đức nói riêng và châu Âu nói chung.
Sau khi Thủ tướng Merkel thất bại trong nỗ lực đàm phán.
Thành lập chính phủ liên minh mới với hai đảng nhỏ là Đảng Dân Chủ Tự do FDP.
Theo đường lối thân thiện với kinh doanh và đảng xanh. Chủ.
Trương bảo vệ môi trường hôm 19 tháng 11 vừa qua.
Theo Chủ tịch SPD Martin Sanders, sự ủng hộ của đảng này đối với một chính phủ mới.
Có thể dưới các hình thức bao gồm một liên minh hoặc một thỏa thuận chính thức.
Không cản trở một chính phủ thiểu số dưới sự lãnh đạo của bà Merkel.
Trước đó, ông Martin Sander từng cam kết sẽ đưa SDP trở thành đảng đối lập mạnh ở Đức.
Sau thất bại trước liên đảng của Thủ tướng Merkel hôm 24 tháng 9 vừa qua.
Cập nhật thông tin về vụ tấn công đền thờ Hồi giáo ở Ai Cập.
Các phần tử tình nghi phiến quân đã dùng bom và súng tấn công nhằm vào những người ủng hộ lực lượng an ninh.
Đang tham dự lễ cầu nguyện trong một đền thờ Hồi giáo ở phía tây thành phố Arid.
Thuộc tỉnh Bắc Sinai, Ai Cập, khiến ít nhất 235 người thiệt mạng.
Trong một tuyên bố trên truyền hình, Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi đã lên án mạnh mẽ vụ tấn công.
Và đồng thời khẳng định các phần tử khủng bố sẽ bị trừng trị một cách thích đáng.
Trong tuyên bố trên truyền hình Ai Cập.
Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi lên án mạnh mẽ cuộc tấn công khủng bố xảy ra ở nhà thờ Hồi giáo Bắc Sinai.
Tổng thống Sisi gửi lời chia buồn tới gia đình những người bị nạn và khẳng định các phần tử khủng bố sẽ bị trừng phạt.
Ông Sisi khẳng định rằng quyết tâm đạt được thành công trong cuộc chiến chống khủng bố.
Đồng thời nhấn mạnh quân đội, cảnh sát sẽ đáp trả mạnh mẽ đối với các hành động khủng bố trong thời gian tới.
Theo các nhân chứng, khoảng 15 tới 20 phần tử có vũ trang đã ném một thiết bị nổ vào phía trước cửa nhà thờ.
Khi những người Hồi giáo đang cầu nguyện ngày thứ sáu.
Và tiếp đó đã bắn xối xả vào những người trong nhà thờ trước khi chạy trốn khỏi cuộc tàn sát.
Hiện nay chưa có tổ chức nào nhận trách nhiệm gây ra vụ tấn công khiến 235 người thiệt mạng này.
Ngay sau vụ tấn công, nhiều nước đã gửi lời chia buồn tới Ai Cập và đồng loạt lên án vụ tấn công đẫm máu này.
Tháp Eiffel ở Paris, Pháp hay thành phố Tel Aviv của Israel đã đồng loạt thắp sáng để tưởng niệm các nạn nhân trong vụ tấn công khủng bố ở Ai Cập.
Tổng thống Mỹ Donald Trump, Tổng thống Nga Vladimir Putin cùng nhiều lãnh đạo khác cũng đã gửi lời chia buồn, khẳng định.
Sẵn sàng đẩy mạnh hợp tác với Ai Cập trong cuộc chiến chống chủ nghĩa khủng bố quốc tế.
Cùng ngày, một vụ nổ súng đã xảy ra tại ga tàu điện ngầm Oxford Circus nằm ở trung tâm khu vực mua sắm của thủ đô London, Anh.
Lực lượng cảnh sát đã có mặt tại hiện trường sau khi một người được cho là đã nổ súng và may mắn không có ai thiệt mạng.
Cảnh sát London cho biết họ đang giải quyết một vụ.
Việc có liên quan tới khủng bố.
Cảnh sát đã cảnh báo người dân trên đường Oxford tìm kiếm nơi ẩn nấp trong các tòa nhà.
Cảnh sát đang có mặt tại hiện trường và giải quyết vụ việc.
Khu vực xung quanh ga tàu điện ngầm Oxford Circus hiện đang bị phong tỏa và hàng trăm người đã được di tản.
Chính phủ Thụy Sĩ và Liên minh châu Âu EU vừa ký một thỏa thuận mở đường cho Thụy Sĩ tham gia thị trường hạn ngạch carbon của EU.
Nhằm giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Văn kiện này được ký nhân chuyến thăm của Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker tới Thụy Sĩ.
Việc liên kết thị trường hạn ngạch khí thải giữa Thụy Sĩ và EU sẽ cho phép các doanh nghiệp Thụy Sĩ tiến hành trao đổi hạn ngạch khí thải trong một thị trường rộng lớn hơn.
Thỏa thuận liên kết này cũng sẽ liên quan tới lượng khí thải từ ngành hàng không, nhưng chỉ với các chuyến bay nội địa của Thụy Sĩ và khu vực châu Âu.
Thỏa thuận liên kết thị trường hạn ngạch khí thải giữa EU và Thụy Sĩ còn cần được Quốc hội Thụy Sĩ thông qua.
Tham gia hệ thống trao đổi hạn ngạch khí thải của Thụy Sĩ có 54 doanh nghiệp hoạt động trong các lĩnh vực như sản xuất hóa chất, dược phẩm, xi măng, lọc dầu, giấy và thép, với lượng phát thải khí carbon lớn.
Hệ thống giao dịch hạn ngạch khí thải được thiết lập sau Nghị định thư Kyoto, cho phép các doanh nghiệp được phát thải khí carbon trong khí quyển đến một giới hạn nhất định.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.